Thưa quý vị, theo bản tin dịch COVID-19 vào ngày hôm nay của Bộ Y tế cho biết.
Đã có 15.895 ca mắc COVID-19 mới tại 60 tỉnh, thành phố, trong đó gần 10.500 ca được phát hiện trong cộng đồng.
Trong ngày cũng có 1.645 bệnh nhân được điều trị khỏi và 248 trường hợp tử vong.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là Hà Nội, Cà Mau và Thừa Thiên Huế.
Trong một diễn biến mới, Campuchia đã ghi nhận công dân đầu tiên nhiễm biến chủng Omicron.
Trước tình hình này, các tỉnh phía Tây Nam giáp danh với nước bạn đang siết chặt tuyến biên giới.
Nhằm ngăn ngừa biến chủng mới xâm nhập vào nội địa.
Cùng với đó, để chủ động giám sát, phát hiện sớm, Bộ Y tế yêu cầu các địa phương rà soát tất cả các trường hợp nhập cảnh.
Từ ngày 28 tháng 11 có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 để giải trình tự gen xác định biến thể Omicron.
Nếu phát hiện nhiễm biến thể này thì tiếp tục giả soát, lấy mẫu xét nghiệm của những người tiếp xúc gần.
Và có kết quả xét nghiệm dương tính trước đó.